các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thưa quý vị từ hôm nay hai mươi một tháng ba miền bắc tăng nhiệt trời rét về đêm và sáng chưa trời hướng nắng
Kỷ lục. Thưa quý vị, từ hôm nay 21 tháng 3, miền Bắc tăng nhiệt, trời rét về đêm và sáng, trưa trời hửng nắng. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ hôm nay 21 tháng 3, không khí lạnh đã suy yếu, miền Bắc chỉ còn rét về đêm và sáng.
Nền nhiệt có xu hướng tăng nhanh, nắng trở lại.
Thấp nhất phổ biến ở mức 16 mười chín độ, có nơi dưới 15 độ, cao nhất từ 21 đến 25 độ, có nơi trên 25 độ.
Ban ngày, nền nhiệt tăng thêm khoảng 4 độ so với một ngày trước.
Khiến thời tiết ấm hơn, cao nhất từ 21 đến 24 độ.
Cơ quan khí tượng cho biết, từ nay đến cuối tuần, không khí lạnh dần suy yếu, khiến nền nhiệt tăng nhẹ qua từng ngày.
Thời tiết khô ráo, một số thời điểm có thể cảm thấy oi nóng.
Dự báo từ ngày mai 22 tháng 3, miền Bắc chuyển sang hình thái thời tiết sáng sớm có sương mù và mưa nhẹ rải rác.
Trưa chiều hứng nắng, nền nhiệt tiếp tục tăng.
Riêng vùng núi, đêm 22 và sáng ngày 23 tháng 3 có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Đáng chú ý.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 3, khu vực Tây Bắc có nơi nắng nóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai 22 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ từ 19 đến 27 độ.
Thành phố Vinh, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 18 đến 24 độ.
Thành phố Huế có mưa vài nơi, nhiệt độ từ 19 đến 23 độ.
Thành phố Đà Nẵng, nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 22 đến 29 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thưa quý vị, khu vực đồng bằng sông Cửu Long chuẩn bị bước vào đợt xâm nhập mặn cao cuối tháng 3.
2 ngày nay, xâm nhập mặn đang tăng nhẹ trở lại.
Dự báo từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 3 sẽ là giai đoạn xâm nhập mặn tăng cao với ranh mặn 4 gram trên lít, có thể vào sâu từ 50 đến 60 km.
Tuy nhiên, nước từ thượng nguồn về thấp bất thường, do chướng lại đang mạnh lên, có thể làm mặn vào sâu hơn so với dự báo từ 5 đến 10 km.
Ngoài ra, trong hệ thống sông Vàm Cỏ tại xã Tân Thành, huyện Thủ Thừa, xã Bình Hưng Hòa, huyện Đức Nhuệ, xã Nhật Chánh, huyện Bến Lức của Long An.
Chất lượng nước không đảm bảo để sử dụng trong sinh hoạt do nguồn nước bị nhiễm phèn và một số tạp chất.
Vì vậy, bà con cần có giải pháp xử lý trước khi sử dụng, như dùng hệ thống lọc, dùng các chất có tính oxy hóa mạnh.
Hôm nay 21 tháng 3 và 2 ngày tới, khi độ mặn còn thấp, bà con cần tranh thủ tích trữ nước vào ao, đầm và sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả.
Độ mặn xâm nhập sâu trong sông, kênh rạch sẽ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Do đó, các địa phương cần tranh thủ tích trữ nước ngọt khi triều thấp, phục vụ nông nghiệp và dân sinh, đồng thời hạn chế tưới nước nhằm giảm thiểu thiệt hại sản xuất.
Đối với diện tích trồng cây ăn trái có giá trị kinh tế cao, chịu mặn kém, trước khi tưới nước, người dân cần kiểm tra nồng độ mặn.
Tổ chức Khí tượng Thế giới đang phát đi cảnh báo đỏ về hiện tượng nóng lên toàn cầu, khả năng cao năm 2024 sẽ lại là một năm nóng kỷ lục nữa.
Theo đó, năm 2023 đã tăng kỷ lục về khí nhà kính.
nhiệt độ đất và nước, cũng như tình trạng tan chảy của sông băng và băng biển.
Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho biết, trong một báo cáo được công bố hôm 19 tháng 3 rằng, có khả năng cao năm 2024 sẽ lại là một năm nóng kỷ lục nữa.
Đồng thời cảnh báo rằng những nỗ lực của thế giới nhằm đảo ngược xu hướng này là chưa thỏa đáng.
Cơ quan có trụ sở tại Geneva, Thụy Sĩ, đã bày tỏ quan ngại trong báo cáo tình hình khí hậu toàn cầu rằng.
Một mục tiêu quan trọng về khí hậu đang ngày càng gặp nguy hiểm.
Hạn chế sự nóng lên của hành tinh ở mức không quá 1,5 độ so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Theo cơ quan biến đổi khí hậu Copernicus của Liên minh châu Âu, khoảng thời gian 12 tháng từ tháng 3 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024.
Đã vượt qua giới hạn 1,5 độ, trung bình cao hơn 1,56.
Độ. Trong năm dương lịch 2023, mức này chỉ dưới 1,5 độ, cụ thể 1,48 độ, nhưng khởi đầu phá kỷ lục trong năm nay đã để mức trung bình 12 tháng vượt quá mức đó.
Giám đốc giám sát khí hậu của WMO nhận định rằng năm 2024 sẽ là năm ấm nhất, khả năng cao năm 2024 sẽ lại phá kỷ lục của năm 2023.
Tháng 1 năm 2024 là tháng 1 ấm nhất được ghi nhận. Vì vậy, các kỷ lục vẫn đang bị phá vỡ.
Vào năm 2023, hơn 90% nước biển đã trải qua tình trạng sóng nhiệt ít nhất một lần.
Nhiệt độ đại dương ở mức ấm nhất trong 65 năm, gây thiệt hại cho hệ sinh thái biển.
theo kết quả theo dõi từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Các sông băng đã thất thoát lượng băng nhiều kỷ lục.
Băng biển ở Nam Cực rút xuống mức thấp nhất từ trước đến nay, thấp hơn kỷ lục trước đó tới 1 triệu km.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai 22 tháng.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ có mây, phía Bắc sáng có mưa, mưa rào rải rác, sau có mưa vài nơi, phía Nam ngày nắng, đêm không mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió nhẹ.
Sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25.
Độ. Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, phía Bắc sáng có mưa, mưa rào rải rác, sau có mưa vài nơi.
Phía Nam ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 28 đến 31 độ, phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m. Những thông